Hội nghị của Chính phủ về công tác xây dựng hoàn thiện pháp luật và thi hành pháp luật.
Theo hình thức trực tuyến đã diễn ra vào sáng nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và các phó thủ tướng chủ trì hội nghị.
Hội nghị nhằm đánh giá tình hình trong 5 năm qua.
Và đưa ra biện pháp nâng cao chất lượng công tác này trong thời gian tới.
Trong giai đoạn 2016-2020, hệ thống pháp luật của Việt Nam không ngừng hoàn thiện.
Hệ thống pháp luật phát triển cơ bản cân đối trên mọi lĩnh vực.
Hầu hết các lĩnh vực của đời sống xã hội đều có văn bản quy phạm pháp luật điều chỉnh.
Cơ bản thể chế hóa đầy đủ, đúng đắn đường lối chủ trương của Đảng.
Không chỉ góp phần đáp ứng yêu cầu phát triển kinh tế xã hội.
Mà còn đảm bảo xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Tôn trọng bảo vệ quyền con người, chủ động hội nhập quốc tế của đất nước.
Tuy vậy, công tác xây dựng và hoàn thiện pháp luật và thi hành pháp luật hiện vẫn còn bất cập, nhiều vướng mắc.
Trong phát biểu khai mạc hội nghị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình nêu rõ.
Hệ thống pháp luật còn chưa đồng bộ, tính thống nhất chưa cao.
Tuân thủ pháp luật còn cao, chưa đảm bảo sự thống nhất, đồng bộ, khả thi của một số văn bản quy phạm pháp luật trong một số lĩnh vực, chưa theo kịp yêu cầu thực tiễn của người dân, doanh nghiệp và nhiệm vụ quản lý nhà nước. Ý thức chấp hành pháp luật trong một bộ phận cán bộ nhân dân còn kém, chưa đáp ứng được yêu cầu mà công cuộc xây dựng, hoàn thiện nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa đang đặt ra. Trong bối cảnh chúng ta đang tiếp tục nỗ lực phấn đấu thực hiện thắng lợi các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội.
Bảo đảm quốc phòng an ninh, trật tự an toàn xã hội trong giai đoạn hai nghìn.
Cuộc cách mạng 4 đã và đang tác động mạnh mẽ đến cấu trúc và các mối quan hệ trong nền kinh tế toàn cầu.
Điều này không chỉ làm thay đổi phương thức sản xuất, thói quen, cách thức đầu tư kinh doanh mà còn.
Làm thay đổi cách thức tư duy xây dựng, hoàn thiện và thi hành pháp luật để hiện thực hóa pháp luật.
Việt Nam đảm bảo phồn vinh hạnh phúc, ưu tiên hàng đầu chính là công tác xây dựng thể chế, pháp luật.
Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình yêu cầu các tham luận tại hội nghị cần nêu rõ nguyên nhân tồn tại nhằm.
Đổi mới thể chế pháp luật, đặc biệt là phải đổi mới tư duy, nêu rõ những khó khăn, hạn chế yếu kém trong.
Xây dựng và thực thi pháp luật đưa ra kiến nghị cụ thể, đặc biệt là cần hiến kế để thiết kế những.
Khung pháp lý, cơ chế chính sách bảo đảm đồng bộ, thúc đẩy sáng tạo phù hợp với xu thế tiến bộ của.
Thế giới và yêu cầu phát triển bền vững, giữ gìn an toàn an ninh, chủ quyền quốc gia, tạo đột phá trong xây dựng thể chế.